Chiều nay, đoàn công tác của Cục Truyền thông Công an Nhân dân do Trung tướng Mai Văn Hà.
Bí thư Đảng ủy, Cục trưởng làm trưởng đoàn đã có chuyến thăm tặng quà lực lượng công an xã chính quy.
Và gia đình thân nhân liệt sĩ công an nhân dân trên địa bàn huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam.
Tại trụ sở công an xã Bình Lãnh, huyện Thăng Bình, đoàn công tác đã trao tặng một máy điều hòa.
Và hai quạt máy nhằm động viên cán bộ chiến sĩ vượt qua khó khăn, hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Tại cơ sở, xây dựng hình ảnh đẹp của lực lượng công an nhân dân.
Đoàn đã tới thăm hỏi động viên gia đình bà Phan Thị Quýt, thôn Thanh Ly 1, xã Bình Nguyên, huyện Thăng Bình.
Là con gái duy nhất của liệt sĩ công an nhân dân Phan Văn Thu, hy sinh trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Hiện có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Món quà trao tặng là quạt nước điều hòa và tiền mặt được đóng góp từ những ngày lương của cán bộ chiến sĩ.
Cục Truyền thông Công an Nhân dân và Công ty trách nhiệm hữu hạn Truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là hoạt động thường niên được Cục Truyền thông Công an Nhân dân tổ chức nhằm thể hiện tình cảm, trách nhiệm.
Của cán bộ chiến sĩ công an nói chung và lực lượng báo chí công an nói riêng trong công tác đền ơn đáp nghĩa.
Và thực hiện các vấn đề an sinh.